Thưa quý vị, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, hiện các tỉnh miền Trung đã đồng loạt phát đi cảnh báo về tình trạng mưa lũ, sạt lở.
Những cơn mưa lớn kéo dài đã khiến cho mực nước tại các sông lớn dâng cao.
Nhiều tuyến quốc lộ, tuyến đường đã xảy ra ngập lụt nặng, giao thông bị chia cắt, gió lốc cũng đã làm hàng chục căn nhà bị tốc mái.
Và đặc biệt mưa lũ cũng đã làm một người chết, nhiều người bị thương.
Thiệt hại dự báo sẽ còn tiếp tục gia tăng khi trong vài ngày tới mưa lũ vẫn diễn biến phức tạp.
Vâng ạ, ngay lúc này thì cả nước đang hướng về miền Trung, giải đất gần như năm nào cũng phải đối diện với tình hình thiên tai khốc liệt nhất.
Rất nhiều những hình ảnh được chia sẻ trên mạng xã hội khiến chúng ta không khỏi bàng hoàng đau xót.
Hướng về miền Trung với nhiều cách làm, sự sẻ chia chính là nội dung đang được nhiều cư dân mạng chia sẻ.
Những con đường vào bản đã chìm trong nước lũ.
Các tuyến quốc lộ đã bị đất đá.
Vùi lấp, nhiều đoạn đường qua đập tràn bị ngập hoàn toàn.
Nước lũ đã chia cắt nhiều khu vực, nhiều nơi bị cô lập.
Và gió lớn đã khiến những căn nhà không còn nguyên vẹn.
Đó là những gì đang xảy ra tại miền Trung những ngày vừa qua.
Trước những thiệt hại mà mưa lũ gây ra, không ít cư dân mạng cũng đồng loạt chia sẻ, cập nhật những thông tin về tình hình thời tiết miền Trung.
Trong đó, rất nhiều ý kiến từ những người con miền Trung xa quê đã bày tỏ sự xót xa và tình cảm thương nhớ.
Người dân miền Trung lại khổ nữa rồi.
Biết bao giờ mới hết cảnh tượng lũ lụt này.
Thương lắm miền Trung ơi.
Mỗi lần mùa mưa lũ lại buồn thay cho người dân nghèo miền Trung.
Cuộc sống họ vốn đã cơ cực.
Vậy mà cứ mỗi năm lại chịu thêm gánh nặng mưa lũ.
Khổ lại càng thêm khổ.
Thương Huế gồng mình gánh mưa lũ.
Sáng đã gọi điện về cho mẹ.
May sao mẹ vẫn nói mưa gió bình thường.
Ở nhà đã chuẩn bị.
Thức ăn dự phòng.
Mẹ lúc nào cũng nói nhẹ đi rất nhiều so với thực tế để con bớt lo.
Vừa mới đây, một số tỉnh thành phía Bắc cũng đã phải đối diện với lũ quét gây sạt lở đất nghiêm trọng.
Những ngôi nhà, ngôi trường và thậm chí là cả tính mạng người dân.
Chỉ phút chốc bị nhấn chìm bởi các khối đất đá lớn.
Hiện mưa lớn kèm lốc sét xảy ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 9.
Đã gây thiệt hại nặng nề về người và của tại một số tỉnh thành miền Trung.
Nguy cơ xảy ra lũ quét trên diện rộng, kéo theo đó là tình trạng sạt lở cũng diễn biến phức tạp.
Mọi công tác khắc phục hậu quả đang được tiến hành khẩn trương.
Chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng cũng đang tổ chức các phương án ứng phó.
Nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại.
Người dân được di rời đến nơi an toàn, nhà cửa, tài sản được gia cố.
Bố trí lực lượng phân luồng, tuyệt đối không để người dân đi vào vùng nguy hiểm.
Thời điểm này, rất nhiều những chia sẻ động viên cùng thông điệp kêu gọi những nghĩa cử cao đẹp.
Để cùng nhau hướng về miền Trung.
Đây đang là nội dung nhận được nhiều lượt chia sẻ không ngừng gia tăng trên các trang mạng xã hội.
Lá lành đùm lá rách, cần lắm những sự quan tâm, động viên, chia sẻ và ủng hộ từ người dân cả nước.
Để cùng miền Trung vượt qua những khó khăn này.
Mong rằng mọi thứ sẽ chóng qua.
Bà con nơi đây đã thiếu thốn khó khăn trăm bề.
Nay lại bị thiên tai lũ lụt.
Mong bà con sớm ổn định cuộc sống, vượt qua khó khăn.
Cùng chung sức ứng phó, khắc phục hậu quả do thiên tai.
Đã có rất nhiều hình ảnh đầy cảm xúc, dường như quên mình là những chiến sĩ công an.
Và thực hiện mệnh lệnh duy nhất từ trái tim là cứu dân.
Trong mưa lớn, lũ dữ, lực lượng công an các tỉnh miền Trung đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Thành lập các tổ công tác bám các địa bàn ứng cứu người dân gặp khó khăn do mưa lũ.
Những khoảnh khắc đầy ý nghĩa và cảm xúc này được nhiều cư dân mạng đánh giá cao.
Qua đó, một lần nữa khắc ghi trong ký ức người dân về người chiến sĩ công an.
Thương người dân và cả các đồng chí công an.
Mưa to gió lớn, mình trong nhà, có các đồng chí ra đường.
Thật sự rất cảm ơn việc làm ý nghĩa đó.
Tại khu tôi sống, suốt đêm.
Hàng chục chiến sĩ công an cùng với người dân và các lực lượng địa phương.
Đã tổ chức đưa người và tài sản đến nơi an toàn.
Rất kịp thời, nếu không thiệt hại về người sẽ còn lớn hơn.
Từ tận đáy lòng, xin được gửi lời cảm ơn các chiến sĩ quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Quả thực không có các đồng chí này thì khó mà giúp người dân sơ tán kịp thời trước khi mưa lớn lũ về.
Hãy chia sẻ những tình cảm của bạn.
Khi hướng về miền Trung trong thời điểm này trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Và để cùng nhau lan tỏa những tấm lòng tốt hơn trong cuộc sống.